Trong khuôn khổ hội chợ du lịch quốc tế 2018 tại Hà Nội.
Hội nghị giới thiệu về luật du lịch 2017 được tổ chức.
Thông qua chương trình, ban tổ chức mong muốn sẽ là diễn đàn trao đổi.
Đồng thời là cơ hội để các công ty lữ hành, khách sạn.
Các hướng dẫn viên minh tường hơn và áp dụng một cách có hiệu quả luật du lịch vào thực tiễn.
Luật du lịch 2017 gồm 9 chương 78 điều, giảm 2 chương 10 điều so với luật du lịch năm 2000.
Luật du lịch được sửa đổi nhằm đảm bảo phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay và thông lệ quốc tế.
Luật du lịch năm 2017 được kỳ vọng sẽ tạo ra môi trường thuận lợi hơn.
Thu hút đầu tư, tạo điều kiện thông thoáng cho các doanh nghiệp hoạt động hiệu quả.
Cạnh tranh lành mạnh, đưa du lịch phát triển trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Nói chung luật du lịch năm 2018 thì nó có nhiều cái thay đổi.
Sau những hội thảo, những góp ý của các doanh nghiệp.
Các cơ quan quản lý nhà nước địa phương và của các cơ quan.
Thì tới nay là bộ luật cũng đã ban hành.
Thì qua xem xét bộ luật này tôi thấy có nhiều điểm mới.
Đặc biệt đối với địa phương thì thấy là một cái điểm mới rất quan trọng.
Đó là cái xếp hạng cơ sở lưu trú.
Trước đây là xếp hạng cơ sở lưu trú từ 3 sao, 4 sao, 5 sao là thuộc tổng du lịch.
Thì như vậy là khối lượng khách sạn hiện nay rất là nhiều.
Vì vậy là áp lực để cho cái lên cho tổng du lịch xếp hạng thì rất là lớn.
Nhưng luật du lịch năm 2018 thì đã phân cấp từ khách sạn 3 sao.
Trở về cho các cơ quan quản lý nhà nước địa phương để xếp hạng.
Thấy cái điều này rất là đổi mới, rất là đáng để thuận tiện cho địa phương.
Trong việc xếp hạng và quản lý các cơ sở lưu trú tại địa phương.
Tham gia hội nghị phổ biến giới thiệu luật du lịch 2017 có hơn 300 đại biểu.
Sau khi được cập nhật, phổ biến về những điều khoản quy định mới của luật du lịch.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Các đại biểu bày tỏ kỳ vọng về luật mới với nhiều điểm sáng, bám sát với thực tế.
Cũng như theo kịp xu hướng đang phát triển của ngành.
Qua đó sẽ tạo nên đòn bẩy giúp du lịch nước ta phát triển bền vững.
Và có nhiều bứt phá hơn trong thời gian tới.
Thực ra thì họ đang có cái thói quen là họ tự do, họ được phép.
Mà là ký kết làm việc trực tiếp với tất cả các cái lữ hành.
Quốc tế cũng như là lữ hành nội địa.
Nhưng bây giờ có cái luật mới là phải thông qua một cái diễn đàn.
Một cái hội, hiệp hội thì họ cảm thấy rằng là họ bị thắt chặt.
Nhưng mà thực tế thì tôi thấy rằng là cái việc thắt chặt đó.
Nó cũng có cái ưu việt của nó là mình quản lý được cái chất lượng.
Luật thì cũng đã có những quy định nó đơn giản hơn.
Về việc kinh doanh lữ hành.
Tuy nhiên thì cũng.
Bắt buộc các doanh nghiệp lữ hành thì phải đi vào cái hoạt động theo luật pháp.
Mà theo cái hoạt động về xúc tiến du lịch cũng sẽ được nâng cái tầm lên.
Và đối với lại hướng dẫn viên thì cũng có những cái đơn giản hơn.
Về vấn đề trình độ.
Nhưng cũng đòi hỏi là tức là các hướng dẫn viên là cũng phải hoạt động.
Theo những khuôn khổ của hiệp hội cũng như là khuôn khổ của doanh nghiệp lữ hành.
Luật du lịch năm hai.
Năm 2017 được kỳ vọng sẽ tạo ra môi trường thuận lợi hơn.
Thu hút đầu tư, tạo điều kiện thông thoáng cho các doanh nghiệp hoạt động hiệu quả.
Cạnh tranh lành mạnh, đưa du lịch phát triển trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.